Thưa quý vị, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm mới đây có đề xuất điều chỉnh lại 38 tuyến đường bị đặt sai tên.
Đây hầu hết đều là những con đường đã tồn tại từ rất lâu, tên gọi cũng đã trở nên thân thuộc với mỗi người dân thành phố.
Vì thế, việc điều chỉnh tên đường nhận được sự quan tâm của dư luận, người dân và giới học giả.
Sau khi thống kê toàn thành phố có 38 đường đang bị đặt sai tên, Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã phân thành 4 nhóm.
Trong đó có nhóm sai tên các nhân vật lịch sử được gọi theo phương ngữ và lệ kỵ húy.
Các chuyên gia học giả đều thống nhất việc điều chỉnh tên đường cho chính xác là cần thiết và sớm triển khai.
Trước đó, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về đề án đặt đổi tên đường.
Trình công cộng đến năm 2020, Trung tâm Nghiên cứu Đô thị và Phát triển cho biết toàn thành phố có hơn 1.770 đường mang tên tạm.
Và khoảng 400 tên đường không có ý nghĩa, trùng tên khác nhau của cùng một nhân vật.
Trong khi đó, quỹ tên đường của thành phố đang ngày càng ít đi.
Người dân thì ủng hộ việc đặt lại tên đường cho chính xác, cũng mong muốn cơ quan chức năng sẽ có những giải pháp hợp lý.
Đồng thời hỗ trợ người dân thay đổi các loại giấy tờ cho đồng bộ.
Sau khi cơ quan báo chí phản ánh về việc vị trí xây dựng điểm dừng chân du lịch trên cánh đồng dung nham chưa phù hợp.
Một trong hai vị trí xây dựng này nằm ngay trên bãi đá nham thạch có niên đại hàng triệu năm.
Gây phá vỡ cảnh quan, khiến cho dư luận hết sức bức xúc.
Ubnd huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã thống nhất tháo rỡ điểm dừng chân này.
Và sẽ nghiên cứu khảo sát vị trí mới phù hợp hơn để xây dựng lại.
Đại diện lãnh đạo Trung tâm Truyền thông.
Văn hóa Thể thao huyện Lý Sơn cho biết, hiện tại công trình chỉ mới thi công đạt khoảng 40 đến 50% khối lượng.
Nên việc tháo rỡ sẽ diễn ra nhanh chóng.
Đối với một số nguyên vật liệu như ngói lợp phần mái, ghế gỗ chưa lắp đặt.
Nhà thầu sẽ tái sử dụng để tránh phát sinh thêm chi phí về sau.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn đã đầu tư hai điểm dừng chân du lịch tại địa phương này.
Tuy nhiên, một trong hai vị trí được xây dựng ngay trên bãi đá nham thạch có niên đại hàng triệu năm.
Gây phá vỡ cảnh quan khiến nhiều người bức xúc.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết toàn quốc hiện có hơn 1.000 phương tiện thủy hết niên hạn sử dụng.
Theo quy định hiện hành, niên hạn sử dụng phương tiện thủy được phân chia theo công dụng và vật liệu của vỏ tàu.
Đây là thông tin đáng chú ý dành cho các chủ phương tiện thủy.
Cả nước hiện có 1.043 phương tiện thủy hết hạn sử dụng.
Trong đó nhiều nhất là tàu khách và tàu khách cao tốc với 750 chiếc.
Còn lại là tàu chở dầu, phà, tàu thủy lưu trú, nhà hàng nổi.
Các trường hợp trên đều bị thu hồi giấy chứng nhận đăng kiểm.
Xóa số đăng kiểm trên hệ thống đăng kiểm phương tiện thủy toàn quốc.
Và không được cấp giấy chứng nhận kiểm định để tiếp tục tham gia giao thông.
Nghị định số 111/2014 của Chính phủ quy định.
Niên hạn sử dụng phương tiện thủy được phân chia theo công dụng và vật liệu của vỏ tàu.
Nghị định trên có hiệu lực thi hành từ năm 2000.
Tuy nhiên cho gia hạn kéo dài hoạt động thêm đối với một số.
Trường hợp tàu chở khách cao tốc, tàu chở người dưới 12 chỗ.
Hành vi khai thác phương tiện thủy quá niên hạn sử dụng bị phạt từ 45 đến 75 triệu đồng.
Tùy theo loại tàu và bị tước bằng thuyền trưởng từ 2 đến 3 tháng.